Thưa quý vị, ngày hôm nay, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen gửi Công an xã Phước Hòa, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Đã kịp thời cứu một người dân bị nước lũ cuốn trôi khi qua đoạn tràn đường bê tông.
Trước đó vào ngày 12 tháng 10 năm 2022, ngay sau khi nhận được tin báo của nhân dân về việc một người dân đã bị nước lũ cuốn trôi khi đi xe máy.
Qua đoạn tràn đường bê tông thôn Tùng Giản, xã Phước Hòa đi xã Phước Thắng với tinh thần dũng cảm, quyết tâm cứu người không ngại hiểm nguy.
Lực lượng công an xã Phước Hòa đã lao mình xuống nước cứu được người gặp nạn an toàn.
Và thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận, biểu dương nỗ lực, cố gắng và tinh thần quyết tâm sẵn sàng.
Phục vụ nhân dân của Công an xã Phước Hòa, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định. Đồng thời mong đơn vị phát huy kết quả đạt được.
Tiếp tục lập nhiều thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác phòng chống thiên tai, đảm bảo an ninh trật tự, vì an ninh Tổ quốc, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Xin được chuyển sang thông tin về tình hình cơn bão số 5.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, bão số 5 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Vào hồi 18 h ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách Đà Nẵng khoảng 250 km, tỉnh Quảng Nam khoảng 215 km về phía đông đông nam.
Không khí lạnh kết hợp với gió đông trên cao ảnh hưởng của bão suy yếu thành áp thấp gây ra đợt mưa lớn cho khu vực từ Quảng Bình đến Khánh Hòa và Bắc Tây Nguyên trong ngày 14 và 16 tháng 10.
Tổng lượng mưa phổ biến từ 200 đến 500 mm, có nơi trên 600 mm.
Điểm đáng lưu ý, khu vực từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi có thể hứng lượng mưa từ 400 đến 600 mm, có nơi sẽ trên 800 mm.
Với lượng mưa trên, chuyên gia cảnh báo việc xuất hiện một đợt lũ gây ngập lụt diện rộng.
Tại khu vực trũng thấp, đồng bằng ven biển các tỉnh từ Quảng Trị đến Phú Yên.
Đặc biệt ngập lụt sâu tập trung tại 4 huyện với 58 xã ở Thừa Thiên Huế, 7 huyện với 75 xã ở Quảng Nam, 7 huyện với 74 xã ở Quảng Ngãi với độ sâu phổ biến từ 3 đến 6 mét.
Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin nhanh được chúng tôi cập nhật các tin tức vào lúc 20 giờ.
Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ để chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố đối tượng Nguyễn Hà Thanh, trú tại phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột về tội giết người.
Nạn nhân là anh Nguyễn Đức Hưng, trú tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vào tối ngày 28 tháng 4, Thanh đi nhậu về và nhớ lại nhiều lần bị anh Hưng gây khó dễ trong việc chở hàng nên đã điện thoại đến nhà nói chuyện giải quyết mâu thuẫn.
Khi anh Hưng đến nơi thì Thanh liền đóng cửa và hai bên đã xảy ra xô xát.
Thanh dùng hung khí đánh nhiều nhát khiến anh Hưng gục ngay tại chỗ.
Nạn nhân sau đó được người thân đưa đi cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng, thế nhưng tỷ lệ thương tật là 43.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế vừa bắt tạm giam đối với Nguyễn Trường Giang, trú tại thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Liên quan đến hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đánh bạc. Nguyễn Trường Giang là giám đốc của công ty cổ phần đầu tư thương mại số 1 Phúc Nguyên Khang, địa chỉ tại thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vào tháng 2 năm 2021, Giang kêu gọi 4 nhà đầu tư bằng hình thức ký hợp đồng góp vốn, ủy thác kinh doanh vào lĩnh vực tài chính bất động sản.
Tổng số tiền những người trên tham gia góp vốn là 288 triệu đồng.
Quá trình điều tra, cơ quan công an làm rõ Giang đã sử dụng tiền huy động được để đặt cược thắng thua dưới hình thức lựa chọn.
Tăng giảm tỷ giá của một cặp ngoại hối thông qua website, sau đó đối tượng chơi thua hết số tiền của nhà đầu tư nên mất khả năng chi trả.
Công an tp Huế thông báo ai là nạn nhân liên quan đến vụ việc trên liên hệ tới đội cảnh sát kinh tế công an tp Huế để giải quyết.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, Công an huyện Vĩnh Cửu đã khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với 5 đối tượng là Đỗ Quế Vũ, Phạm Nguyễn Minh Nhật, Nguyễn Thị Cẩm Nhung, Trần Đức Nhân và Mai Việt Tiến.
Để điều tra về hành vi chứa chấp việc sử dụng và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ việc, đối tượng Phạm Thị Hân quê ở Đồng Tháp bị cơ quan công an xử phạt vi phạm hành chính về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, Công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai tiến hành kiểm tra một cơ sở lưu trú ở xã Hiếu Liêm do Vũ quản lý, đã bắt quả tang các đối tượng trên đang tụ tập sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 0,34 gram ma túy.
Loại ketamin, một đĩa xứ, một loa, một đèn laser.
Qua kiểm tra nhanh, 5 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Một vụ đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng phát hiện và bắt quả tang.
Tại ngôi nhà thuộc tổ 4 phường Duyệt Trung, thành phố Cao Bằng, tổ công tác đã bắt quả tang 7 đối tượng đang có hành vi đánh bạc.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản thu giữ số tiền đánh bạc trên 97 triệu đồng, 7 chiếc điện thoại di động và hai xe ô tô.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào sáng ngày hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư Trung ương Đảng tổ chức hội nghị quán triệt và triển khai thực hiện nghị quyết số 23.
Ngày 6 tháng 10 năm 2022 của Bộ Chính trị về phương hướng phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Tây Nguyên đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Đồng chủ trì hội nghị.
Có các đồng chí Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng.
Dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban bộ ngành, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Hội nghị được tổ chức dưới hình thức trực tiếp và trực tuyến, được kết nối từ trung ương đến các điểm cầu bộ ban ngành, cấp tỉnh, huyện và cơ sở.
Tham dự hội nghị về phía Bộ Công an có các đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an cùng lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ Công an. Dưới sự điều hành của Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng.
Tại hội nghị, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã báo cáo những nội dung chủ yếu của nghị quyết của Bộ Chính trị về phương hướng phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Tây Nguyên đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045 và dự thảo chương trình hành động của Chính phủ thực hiện nghị quyết.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trình bày tham luận với chủ đề đảm bảo an ninh chính trị, an ninh dân tộc, tôn giáo, góp phần ổn định phát triển kinh tế, văn hóa xã hội và đối ngoại vùng Tây Nguyên.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, những năm qua, dưới sự lãnh đạo thường xuyên sát sao của Đảng, Nhà nước.
Sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ giữa quân đội nhân dân, các bộ ban ngành địa phương, sự ủng hộ giúp đỡ của các tầng lớp nhân dân.
Phát huy vai trò nòng cốt của lực lượng công an nhân dân, an ninh chính trị, an ninh tôn giáo, dân tộc trên địa bàn Tây Nguyên ngày càng vững chắc.
Đấu tranh vô hiệu hóa, ngăn chặn nhiều âm mưu kích động, gây biểu tình bạo loạn, đẩy lùi những yếu tố địch và các hoạt động chống phá cực đoan.
Giảm thiểu những yếu tố tiềm ẩn phức tạp về an ninh chính trị trên địa bàn, không để xảy ra phá rối an ninh, bạo loạn.
Không để hình thành tổ chức chính trị đối lập, không để bị động bất ngờ, củng cố thế trận an ninh nhân dân, nền an ninh nhân dân.
Từng bước hình thành và củng cố phòng tuyến an ninh từ xa, phục vụ đắc lực phát triển kinh tế xã hội, văn hóa đối ngoại của vùng Tây Nguyên.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an xác định mục tiêu cao nhất trong bảo đảm an ninh trật tự ở Tây Nguyên đó là.
Không để bị động bất ngờ, không để xảy ra biểu tình bạo loạn chính trị, không để các thế lực thù địch lợi dụng dân tộc, tôn giáo tập hợp lực lượng chống phá.
Không để hình thành công khai tổ chức chính trị đối lập, đảm bảo vững chắc an ninh con người, an ninh xã hội, an ninh dân tộc, tôn giáo trong mọi tình huống.
Xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn, lành mạnh trên toàn vùng Tây Nguyên.
Đồng thời chỉ đạo toàn lực lượng Công an Nhân dân tập trung thực hiện có hiệu quả 5 nhóm vấn đề, nhiệm vụ, giải pháp.
Sau đây. Thứ nhất, tham mưu cấp ủy chính quyền các cấp triển khai thực hiện nghiêm túc có hiệu quả các nghị quyết chỉ thị của Trung ương.
Quốc hội, Chính phủ về đảm bảo quốc phòng an ninh vùng Tây Nguyên, trọng tâm là nghị quyết 23 của Bộ Chính trị.
Lấy phát triển để giữ vững ổn định, nâng cao đời sống vật chất, tinh thần, bảo đảm an sinh xã hội cho người dân.
Giải quyết dứt điểm những vấn đề tiềm ẩn phức tạp về an ninh trên địa bàn.
Cùng với đó, lực lượng công an nhân dân nắm chắc tình hình.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn mọi âm mưu và hoạt động chống phá của các đối tượng phản động.
Phòng chống giải quyết có hiệu quả vấn đề người dân tộc vượt biên.
Thực hiện tốt chính sách dân tộc, tôn giáo của Đảng, Nhà nước, tạo điều kiện để đồng bào thực hiện quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo, đồng thời ngăn chặn xử lý nghiêm minh, kịp thời mọi hoạt động lợi dụng tín ngưỡng tôn giáo để lừa bịp, kích động quần chúng vi phạm pháp luật, gây mất an ninh trật tự. Thứ tư, tăng cường đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là ở những vùng tập trung đồng bào dân tộc, đồng bào theo đạo. Thứ năm, tiếp tục xây dựng, củng cố phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tôn giáo. Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, lực lượng công an nhân dân sẽ tiếp tục đẩy mạnh hợp tác quốc tế về an ninh trật tự với Lào, Campuchia.
Củng cố vững chắc phòng tuyến bảo vệ an ninh từ xa, thế trận an ninh nhân dân.
Nền an ninh nhân dân từ cơ sở, tạo môi trường an ninh an toàn, lành mạnh, thuận lợi cho phát triển kinh tế xã hội vùng Tây Nguyên.
Để thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 23 nqtvk của Bộ Chính trị về vùng Tây Nguyên.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Các địa phương trong vùng phải quán triệt thật đầy đủ, đúng đắn và sâu sắc ý nghĩa, mục đích, yêu cầu, nội dung của nghị quyết.
Nắm vững các quan điểm tư tưởng chỉ đạo, những công việc phải làm.
Tạo sự thống nhất cao trong nhận thức ở tất cả các cấp, các ngành của người dân và cộng đồng các doanh nghiệp về vai trò, vị trí, tầm quan trọng của vùng.
Đổi mới tư duy phát triển, nhất là về liên kết vùng, tiểu vùng, về cơ chế chính sách đặc thù, về phân bổ nguồn lực.
Về nguồn nhân lực, tiềm năng, lợi thế nhằm khai thác tối đa tiềm năng lợi thế của vùng, các tiểu vùng và từng tỉnh trong vùng, tiểu vùng.
Giải quyết các vấn đề trọng điểm quốc gia tại vùng, các vấn đề liên ngành, liên vùng, liên tiểu vùng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, cần khơi dậy, phát huy mạnh mẽ hơn nữa truyền thống cách mạng, lòng yêu nước.
Tinh thần chủ động, sáng tạo, ý thức tự lực tự cường, ý chí vươn lên mạnh mẽ của cán bộ, đảng viên và nhân dân các địa phương trong vùng.
Quyết tâm vượt lên chính mình, khắc phục tư tưởng bằng lòng bị động, chỉ trông chờ vào sự hỗ trợ của Trung ương.
Quyết tâm không cam chịu đói nghèo, thua kém các tỉnh khác, vùng khác, đồng thời tăng cường sự hỗ trợ của Trung ương.
Sự hợp tác giúp đỡ của các địa phương trong cả nước để phát triển kinh tế vùng nhanh và bền vững hơn.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế vùng đạt mức cao hơn bình quân chung của cả nước trên cơ sở từng bước đổi mới mô hình tăng trưởng gắn với đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu kinh tế vùng.